Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị, những nghiên cứu cơ bản về Ấn Độ trên các bình diện đất nước, xã hội và con người, đặc biệt là những nghiên cứu lịch sử, tư tưởng, triết học, văn hóa, tôn giáo, những vấn đề lý luận.
Khi tôi sang nghiên cứu ở bên Đài Loan một năm, tức là năm 1900.
Và trong quá trình trao đổi với các học giả Đài Loan, giới trí thức Đài Loan.
Thì tôi có kể chuyện về Bác Hồ.
Thì tôi thấy một điều rất lạ là cái giới trí thức Đài Loan họ không am hiểu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôi mới suy nghĩ, tôi mới về, tôi hỏi các đồng chí ở văn phòng đại diện kinh tế và văn hóa Đài Bắc.
Khi đấy anh Minh Khôi là khi đấy đang làm việc tại đấy.
Và bây giờ anh Khôi đang làm đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc.
Thế bảo là có tài liệu gì về tiếng Anh không?
Thì để mình đi đến các trường đại học, các viện nghiên cứu Đài Loan để mình làm những công việc này.
Chứ không thể để giới trí thức Đài Loan như thế này mà chả biết gì về Hồ Chí Minh, lại hiểu sai lệch cả.
Thì qua đấy cũng rút ra mấy cái kinh nghiệm.
Kinh nghiệm thứ nhất là thế này, công tác tuyên truyền đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Một điều mà sai nhưng họ nói nhiều lần.
Thì cái.
Còn một điều là đúng mười mươi ra, hiện hữu ra.
Nhưng không được tuyên truyền, không được đề cập, không được nói đến.
Thì không ai biết gì cả.
Và có khi người ta lại hiểu sai cái sự thực đấy, cái sự tốt đẹp đấy.
Tôi cũng mang cái suy nghĩ ấy.
Trong suốt cái quá trình công tác của mình, cho nên là đi công tác ở nước ngoài.
Thì cái khâu đầu tiên là mình phải nói được những gì tốt đẹp của dân tộc mình, đất nước mình.
Và đấy cũng là một kinh nghiệm là để cho tôi cứ hình thành dần dần.
Để mà xây dựng nên.
Trong ý tưởng để mà thành lập được một cái tổ chức trung tâm nghiên cứu Ấn Độ này.
Đấy, để khẳng định điều đấy.
Đấy là kỷ niệm thứ nhất.
Kỷ niệm thứ hai là trước khi thành lập cái trung tâm nghiên cứu đội này.
Thì tôi có tiếp xúc với một số học giả của Ấn Độ.
Đặc biệt là ngài Gitesh Sharma.
Là Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Ấn Độ Bangalore.
Người mà năm 2004 đã được chính phủ Việt Nam trao tặng.
Huy chương hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.
Và cụ nói rằng là.
Nhân dân Ấn Độ ở cái vùng tôi ấy là luôn luôn đi liền với nhân dân Việt Nam.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Và đã có một thời ở bang của chúng tôi.
Thì toàn bộ thanh niên Ấn Độ để nói rằng là.
Thomas Mann, Aman Việt Nam.
Tức là tên của anh là Việt Nam, tên của tôi cũng là Việt Nam.
Nghe đến đây tôi rất cảm động.
Một cụ già trên 80 tuổi.
Râu tóc bạc phơ ngồi say sưa nói chuyện về Hồ Chí Minh.
Tôi đã cảm động tặng cụ bốn câu thơ.
Tiên phong ẩn đạo cốt.
Đi khắp cùng thế gian.
Vô tư như sông biển yêu nồng nàn Việt Nam.
Khi đọc bốn câu thơ này.
Thì cụ ôm choàng lấy tôi và tặng tôi một quàng lên cổ tôi một cái khăn.
Một truyền thống của Ấn Độ, cái khăn ba màu cờ của Ấn Độ.
Đấy là một cái kỷ niệm mà tôi nghĩ rằng là.
Trong cái cuộc đời hoạt động gần đây của mình là một trong những kỷ niệm.
Về công tác đối ngoại sâu sắc nhất.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, có thể nói là văn hóa Ấn Độ là một trong những nền văn minh lâu đời nhất của nhân loại.
Với nền văn minh sông Hằng.
Và Ấn Độ thì cũng là một trong những đối tác kinh tế và thị trường quan trọng của Việt Nam.
Vậy ông đánh giá như thế nào về tiềm năng và cơ hội của Việt Nam?
Trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Và theo ông là những nghiên cứu về Ấn Độ của trung tâm.
Thì sẽ có đóng góp như thế nào?
Cho mối quan hệ ngoại giao và sự hiểu biết giữa nhân dân hai nước?
Đây là một câu hỏi hết sức lý thú.
Đã gợi mở những vấn đề mà trong chức năng nhiệm vụ của Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ của chúng tôi phải làm trong mấy năm nay.
Ấn Độ là một đất nước có một cái nền văn hóa đặc biệt.
Là một cái nôi trong bốn cái nôi văn minh cổ đại của nhân loại.
Liên tục trong 5.000 năm nay, từ cổ đại cho đến nay luôn luôn được kế thừa và phát triển.
Và cái hay là thế này.
Cái nền văn minh đấy.
Nền văn hóa đấy được người dân Việt Nam đón nhận một cách tự nhiên.
Tôi cho rằng đây là một cái tiềm năng cực kỳ quan trọng.
Không phải ngẫu nhiên mà cách đây 3 năm.
Thì Ấn Độ đã đầu tư giúp Việt Nam 3 triệu USD.
Để trùng tu cái thánh địa Mỹ Sơn.
Mỗi lần sang thăm Việt Nam.
Các nguyên thủ quốc gia của Ấn Độ.
Lại mang một cây bồ đề đến trồng tại phủ chủ tịch của Việt Nam.
Tổng thống Ấn Độ.
Pranab Mukherjee.
Và không phải ngẫu nhiên mà năm 2018 này.
Tổng thống Ram Nath Kovind của Ấn Độ.
Sang thăm Việt Nam.
Thì ông ta đến Quảng Nam, Đà Nẵng thăm Tháp Chàm.
Thăm thánh địa Mỹ Sơn.
Cái tiềm năng được xây dựng trên góc độ giao lưu văn hóa.
Đây là một tiềm năng cực kỳ quan trọng.
Cái tiềm năng thứ hai là không phải ngẫu nhiên.
Là cái mối quan hệ mà như tôi nói.
Lại được hai danh nhân văn hóa thế giới.
Đặt nền tảng xây dựng.
Và liên tục được các thế hệ lãnh đạo.
Của Việt Nam và Ấn Độ.
Nuôi dưỡng, kế thừa và phát triển.
Tiềm năng thứ ba mà chúng ta phải nói đến.
Đó là Ấn Độ là một đất nước 1 tỷ 3 dân.
Việt Nam chúng ta cũng là một đất nước đông dân.
Dân số đông, lực lượng lao động trẻ dồi dào.
Thì đi theo với nó là những nhu cầu.
Về phát triển tiêu dùng.
Do đó trao đổi thương mại hàng hóa.
Với nhau nó dễ dàng hơn.
Còn một điều nữa, tức là quan niệm ngoại giao.
Quan điểm đối ngoại của Ấn Độ.
Với lại chính sách đối ngoại của Việt Nam của chúng ta.
Có rất nhiều điểm tương đồng.
Chúng ta đối ngoại là để phát triển quốc gia dân tộc.
Ấn Độ cũng vậy.
Chúng ta đối ngoại để xây dựng một môi trường.
Hòa bình khu vực và quốc tế.
Ấn Độ cũng chính sách đối ngoại cũng như vậy.
Có rất nhiều tiềm năng mà tương đồng.
Để hai nước chúng ta để phát triển.
Cho đến bây giờ chúng tôi đã kết nối được.
Với hơn 30 các cơ quan nghiên cứu khoa học.
Các trường đại học của Ấn Độ.
Mỗi hội thảo chúng tôi đều mời.
Hàng chục chuyên gia đầu ngành của Ấn Độ.
Và hàng trăm chuyên gia đầu ngành Việt Nam.
Đến tham dự hội thảo.
Tạo một diễn đàn như vậy.
Để qua trao đổi hội thảo theo các chủ đề.
Thì họ sẽ đóng góp ý kiến cho mình.
Và cho đến nay thì là các chủ đề.
Trên các bình diện kinh tế.
Văn hóa, an ninh.
Quốc phòng, năng lượng.
Nhất là năm ngoái khi 45 năm.
Toàn bộ thành quả.
Đã làm được những gì.
Những gì còn là rào cản.
Để hai nước phải suy nghĩ.
Và khắc phục để mà phát triển.
Những gì thuộc về tiềm năng.
Và triển vọng như thế nào?
Phải đánh giá một cách rõ ràng.
Và sau hội thảo này chúng tôi đã xây dựng.
Mà bản kiến nghị, những luận cứ khoa học.
Đề xuất lên cấp trên.
Để mà cung cấp những luận cứ.
Để xây dựng cái chủ trương chính sách.
Đối ngoại của Đảng và Nhà nước chúng ta.
Và những kiến nghị này.
Cũng được gửi sang bên phía Ấn Độ.
Để mà các bạn tham khảo.
Để hai nước cùng bàn bạc.
Để mà chúng ta tăng cường.
Nâng cấp cái quan hệ ngoại giao.
Đặc biệt là xây dựng cái website.
Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ.
Bằng hai ngôn ngữ, tiếng Việt và tiếng Anh.
Website này nó có tác động lan tỏa.
Cung cấp thông tin đa chiều.
Mà đúng quan điểm đường lối.
Chính sách của Đảng của chúng ta.
Cung cấp cho thế hệ trẻ Việt Nam, Ấn Độ.
Và cả thế giới hiểu về những gì.
Mà Việt Nam chúng ta.
Đang làm cho Ấn Độ.
Và Ấn Độ đang làm cho Việt Nam.
Vâng, trong những năm gần đây thì chính sách hướng đông của Ấn Độ.
Đã có những tác động nhất định đến Việt Nam.
Và cả những nước trong khu vực ASEAN.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vị trí?
Của Việt Nam trong chính sách này.
Và cũng như là trong thời gian tới thì.
Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ sẽ có những đóng góp như thế nào?
Để có thể củng cố được vị trí này của Việt Nam ạ?
từ chính sách hướng đông năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Khi nó hình thành.
cho đến năm hai nghìn mười bốn
2014 nâng cấp thành.
Chính sách hành động phía Đông.
Thì nó được thể hiện.
Ở ba nhóm mục tiêu.
Cơ bản nhất của Ấn Độ.
Nhóm thứ nhất là về.
Chính trị và chiến lược.
Như chúng ta biết, Ấn Độ là chủ.
Là người đề xuất của phong trào.
Không liên kết trong thời kỳ chiến tranh lạnh.
Để bảo vệ cái nền.
Độc lập, hòa bình, tự do.
Dân chủ của thế giới.
Đến năm 1992 thì Ấn Độ.
Bắt đầu cải cách chiến lược đối ngoại.
Nhóm mục tiêu thứ nhất là.
Về chính trị và chiến lược.
Thì Ấn Độ muốn khẳng định vị trí của mình.
Đặc biệt là.
Châu Á Thái Bình Dương và đặc biệt là.
Ở Đông Nam Á và Đông Bắc Á.
Trong đấy có Việt Nam của chúng ta.
Nhóm mục tiêu thứ hai là.
Nâng cấp kinh tế của Ấn Độ.
Mà liên quan đến Việt Nam của chúng ta.
Đấy là thực hiện chính sách này.
Thì Ấn Độ sẽ mở rộng.
Giao lưu kinh tế thương mại.
Ra các nước phía đông của Ấn Độ.
Trong đấy có Việt Nam.
Và nhóm mục tiêu thứ ba.
Tức là về các giá trị.
Giá trị thì ở đây gồm có giá trị về dân chủ.
Giá trị về văn hóa và giá trị về tôn giáo.
Vậy thì Việt Nam.
Sẽ hưởng được những lợi.
Ích gì khi mà Ấn Độ.
Mở rộng và tăng cường.
Chính sách hành động phía Đông.
Trước hết về mặt chính trị.
Thì khi mà tăng cường.
Cái chính sách hành động Viễn Đông này.
Thì Ấn Độ cùng với Việt Nam.
Là nâng cấp từ quan hệ ngoại giao.
Lên quan hệ.
Đối tác chiến lược.
Và từ quan hệ đối tác chiến lược.
Nên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Và để thắt chặt hơn.
Cái mối quan hệ và niềm tin chính trị.
Thì hai nước hàng năm.
Thường tổ chức các đoàn.
Thăm cấp cao.
Khi thực hiện chính sách hướng Đông thì Ấn Độ cam.
Luôn luôn bảo vệ Việt Nam.
Góp phần xây dựng cái hình ảnh Việt Nam.
Trên nghị trường của thế giới.
Ấn Độ xác định Việt Nam là trụ cột.
Của chính sách hướng đông.
Ở các nước Đông Nam Á.
Cho nên là khi quan hệ với các nước ASEAN ấy,
Thì Ấn Độ lấy Việt Nam làm trái tim.
Của cái quan hệ này.
Là điểm nóng, điểm mấu chốt.
Điểm chiến lược quan trọng.
Cho cái chiến lược này.
Trong thời gian tới thì.
Trung tâm của chúng tôi.
Có nhiều kế hoạch.
Để tổ chức hoạt động.
Trước hết là mở rộng.
Các liên kết.
Để tạo nên.
Những diễn đàn khoa học quốc tế.
Các học giả Việt Nam và Ấn Độ.
Tham gia vào các diễn đàn này.
Để đóng góp những cứ liệu khoa học.
Cho việc hoàn thiện.
Chủ trương chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Về thông tin truyền thông.
Chúng tôi sẽ tổ chức ra các chuyên đề.
Về người đưa tin Ấn Độ.
Cái người đưa tin Ấn Độ này.
Sẽ cập nhật.
Những cái thông tin chính thống nhất.
Lựa chọn nhất.
Phục vụ cho các quan hệ ngoại giao của hai nước.
Phục vụ cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Hiểu biết nhiều hơn về Ấn Độ.
Và thế hệ trẻ của Ấn Độ.
Hiểu biết nhiều hơn về Việt Nam.
Thứ ba, tạo các mối liên kết.
Giữa Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ.
Với các trường đại học, các cơ quan nổi tiếng trên thế giới.
Là một dự án lớn mà chúng tôi đang.
Bắt đầu triển khai góp phần.
Mà hiện thực hóa.
Chủ trương của Bộ Chính trị về học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức tác phong Hồ Chí Minh.
Để hiện thực hóa.
Đường lối đối ngoại của Đảng.
Và nhà nước để làm cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Hiểu được Bác Hồ với Ấn Độ như thế nào.
Và để hiện thực hóa.
Cái đường lối đối ngoại của Đảng.
Làm cho toàn thể nhân dân Ấn Độ.
Nghiên cứu khoa học, giới trí.
Thức hiện nay và tương lai hiểu được.
Ông Hồ Chí Minh ông đã dành tình cảm.
Cho Ấn Độ như thế nào.
Và chúng tôi đã đệ trình cái phương án này.
Và đã được.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cũng là bí thư Trung ương Đảng.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Đồng ý để triển khai.
Cái bộ sách này chúng tôi sẽ.
Góp phần sẽ tổ chức làm sao cho.
Cuốn sách Hồ Chí Minh về Ấn Độ này.
Nó được lan tỏa nhiều nhất.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Ngay bây giờ thì tôi nghĩ rằng là các em học sinh.
Đang có mặt tại trường quay ngày hôm nay.
Đang rất là muốn đặt câu hỏi dành cho vị khách mời của chúng ta.

Bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi dành cho vị khách mời của chúng ta, các em có thể.
Xin chào mọi người.
Em xin tự giới thiệu.
Em là Lê Khang Ly.
Đến từ Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Thì em có một câu hỏi.
Dành cho bác là.
Như em biết thì Ấn Độ bên cạnh.
Trang phục cũng rất là đa dạng.
Thì cũng nổi tiếng về những lễ hội.
Thì bác có thể chia sẻ cho mọi người.
Trong trường quay về một.
Lễ hội.
nổi tiếng nổi tiếng
Bác ấn tượng được không ạ?
Dạ, dạ, cảm ơn bạn.
Cái đất nước Ấn Độ vì.
Là một nước đa tôn giáo.
Nhiều đẳng cấp, nhiều chủng tộc như vậy.
Cho nên phải nói là.
Các loại lễ hội diễn ra trong năm.
Của Ấn Độ tính theo.
Số đầu lễ hội vào loại lớn nhất.
Thế giới. Nhưng có một cái lễ hội.
Mà người dân Ấn Độ.
Mà tổ chức hàng năm.
Và nó trở thành một lễ hội.
Chung cho toàn dân.
Đấy là lễ hội ánh sáng.
Cho nên khi khai trương.
Bất kỳ một cái điều gì.
Hay là khi mở đầu tổ chức.
Một loại hình văn hóa nghệ thuật.
Nào đấy thì cũng có.
Cái điểm đầu tiên là.
Những đại biểu quan trọng.
Được mời lên để thắp nến.
Cái giá trị của lễ hội ánh sáng.
Nó không đi theo cái.
Dương lịch và cái âm lịch của Việt Nam lúc này.
Là cái cũng tạo nên những cái ấn tượng.
Trong cái suy nghĩ của mình về một loại hình.
Lễ hội như vậy. Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
trong chương trình ngày hôm nay và một lần nữa
Xin kính chúc ông sức khỏe và hạnh phúc.
Rất cảm ơn bạn, cảm ơn truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo, như thường lệ.
Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện.
Của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Vietnam stories, as usual, Far From Home will come up next with the story of an expatriate living and working away from their homeland.
Trong nhiều thế kỷ, lễ hội Giáng sinh.
Với không khí vui tươi hạnh phúc.
Luôn là dịp được mong đợi của.
Người Công giáo. Ngày nay, Giáng sinh.
Trở thành sự kiện văn hóa dành cho.
Tất cả mọi người, kể cả người.

Với tâm huyết mang không khí Giáng sinh Đức về Việt Nam.
Hội chợ Giáng sinh lần thứ hai được Viện.
Gert tổ chức trong khuôn viên nhà thờ Cửa Bắc.
Nơi nổi tiếng với lối kiến trúc.
Đậm chất châu Âu.
Có tòa tháp chuông tao nhã.
Những ô cửa nhuốm màu cổ kính.
Và vườn hoa rực rỡ sắc màu.
Nét cổ kính của nhà thờ cổ giữa lòng Hà Nội.
Đã giúp tái hiện chân thật.
Khung cảnh lễ hội Giáng sinh.
Truyền thống châu Âu để mềm lòng.
Những người con xa xứ.
để tự hào với người dân
để tự hào với người xa
Trong không gian ấy.
Còn gì tuyệt vời hơn.
Khi cùng người thân và bạn bè.
Hòa mình vào hội chợ Giáng sinh.
Được chờ đón nhất trong năm.
Bạn có thể nếm thử một ngụm rượu vang ấm.
Đắm mình trong âm nhạc.
Hoặc khám phá những món quà.
để tự hào với người dân
I arrived in Vietnam this summer.
And we're staying here.
For 4 years. So.
This is the first.
Year. I come to this fair because it's very important for us.
Christmas.
APSU for Tết.
Very important for me to come and find.
A little bit of this.
văn hóa không thể tìm thấy bình thường
So I like the German atmosphere. You can.
bạn có thể đi bạn có thể có bánh tráng
Nice music, you can have
And some specialities also from the Nordic.
Countries. That's very nice. I come to.
Vietnam 6 years.
Before. I worked first in the hospital.
And sell the.
Product.
It's the second time.
đây là lần thứ hai
The first time.

Many people come and people buy.
Ấm áp biết bao.
Giáng sinh là dịp để người ta.
Trao cho nhau những cái ôm hôn.
Và những lời chúc bình an.
Của những đứa trẻ.
Chờ đợi những món quà dịp Giáng sinh.
Những món quà được trao đong đầy yêu thương.
Và sự quan tâm của mọi người.
Dành cho nhau.
Trong bầu không khí Giáng sinh.
Đang ở khắp nơi.
Chúng tôi, những người làm chương trình.
Xin chúc cho tất cả mọi người.
Lời chúc Giáng sinh an lành.
Merry Christmas! Giáng sinh an lành.
Rồi là câu chuyện.
Của một người con đang sinh sống.
Và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Với lời nhắn nhủ của những người con.
Ở xa Tổ quốc sẽ kết thúc chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Con chúc Giáng sinh vui vẻ và an lành và mọi người yêu thương nhau. Thưa quý vị, chương
và an lành và mọi người yêu thương nhau
Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
And gentlemen, that is the end of Foreign Affairs.
Magazine by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Via our Facebook page at Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.